Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Và đêm qua, nhiều tổ công tác 141 hóa trang và công khai thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, xử lý vi phạm trên tuyến đường Võ Chí Công, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Khoảng 22 giờ, tổ công tác phát hiện một đoàn xe phân khối lớn di chuyển trên đường Võ Chí Công.
Theo hướng cầu Nhật Tân vào trung tâm thành phố.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, đoàn xe tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, tổ công tác đã bố trí cán bộ chốt chặn và vây bắt, kiểm tra gần 10 xe phân khối lớn và đưa về làm việc.
Theo khai thác ban đầu, nhóm thanh niên này tổ chức đi xe phân khối lớn, độ pô và quay TikTok.
Chụp ảnh đăng lên mạng, thường hoạt động vào cuối tuần.
Hiện tổ công tác đã bàn giao tài xế và xe cho công an phường Xuân La, Tây Hồ, Hà Nội để tiếp tục xử lý theo quy định.